Hàng trăm học sinh, giáo viên là F0 trước ngày mở cửa trường học sau Tết. Tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ từ 5 tuổi đến dưới 12 tuổi như thế nào? Bệnh lý tâm thân do đại dịch COVID-19, quan tâm điều trị kịp thời. Brazil phát hiện 5 ca nhiễm biến thể Omicron.
Xin chào quý vị đang theo dõi bản tin COVID-19 mùng 7 Tết trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, kỳ nghỉ Tết đầu năm đã trôi qua.
Trong ngày đầu tiên quay trở lại làm việc, xin được chúc quý vị có một năm mới với thật nhiều sức khỏe và thành công và hạnh phúc.
Như thường lệ, chúng tôi sẽ mang đến những tin tức mới nhất về tình hình dịch bệnh tại các điểm nóng trong nước và quốc tế.
Và ngay sau đây, mời quý vị đến với thông tin cập nhật ca mắc mới tối nay.
Ngày 7 tháng 2 tại Việt Nam.
Tính từ 16 h ngày 6 tháng 2 đến 16 h ngày 7 tháng 2, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19, ghi nhận 16.815 ca nhiễm mới.
Trong đó có 6 ca nhập cảnh và 16.809 ca ghi nhận trong nước, tăng 2.704 ca so với ngày trước đó tại 61 tỉnh, thành phố. Có 11.147 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh, thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 2.988, Nghệ An 1.247, Đà Nẵng 935, Hải Dương 845, Thanh Hóa 789, Vĩnh Phúc 725, Phú Thọ 662, Hải Phòng 633, Nam Định 596, Hòa Bình 585, Bắc Ninh 510, Quảng Nam 461, Thái Nguyên 396, Thái Bình ba trăm.
Bình Định 313, Ninh Bình 293, Bắc Giang 289, Điện Biên 241, Lâm Đồng 233, Bình Phước 230, Quảng Bình 217, Gia Lai 215, Hưng Yên 208, Thừa Thiên Huế 199, Quảng Ninh 196, Lạng Sơn 179, Hà Nam 168, Cà Mau 146, Quảng Trị 100.
Quảng Ngãi 134, Lào Cai 128, Sơn La 125, Yên Bái 115, Khánh Hòa 110, Hà Giang 105, Hà Tĩnh 104, Bà Rịa Vũng Tàu 95, Đắk Nông 91, Thành phố Hồ Chí Minh 76, Cao Bằng 68, Tuyên Quang 64, Bình Thuận 62, Bắc Cạn 58, Bạc Liêu 48, Kiên Giang 48, Con Tum 45, Bến Tre 43.
Vĩnh Long 42, Phú Yên 38, Trà Vinh 30, Lai Châu 30, An Giang 29, Đồng Tháp 24, Tây Ninh 19, Bình Dương 14, Cần Thơ 10, Đồng Nai 8, Hậu Giang 8, Tiền Giang 6, Ninh Thuận 6 và Long An 5.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó gồm có Quảng Nam giảm 392, Bắc Giang giảm 157 và Bình Định giảm 100.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó gồm có Nghệ An tăng 572, Thanh Hóa tăng 489 và Hải Dương tăng 289.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 11.853 ca một ngày.
Đến nay tại Việt Nam đã ghi nhận 192 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron tại thành phố Hồ Chí Minh 92, Quảng Nam 20.
Bảy, Quảng Ninh 20, Hà Nội 14, Khánh Hòa 11, Đà Nẵng 8, Hưng Yên 6, Kiên Giang 4, Thanh Hóa 2, Hải Dương 2, Hải Phòng 1, Long An 1, Bà Rịa Vũng Tàu 1, Bình Dương 1, Lâm Đồng 1 và Ninh Bình 1.
Về tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam, kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 2.358.786 ca nhiễm, đứng thứ 34 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ.
45 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 23.889 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 2.351.676 ca, trong đó có 2.119.563 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Gồm có tp hcm 514.533, Bình Dương 292.981, Hà Nội 150.996, Đồng Nai 99.960 và Tây Ninh 88.
Về tình hình điều trị bệnh nhân COVID-19, số bệnh nhân khỏi bệnh, bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 9.665 ca, tổng số ca được điều trị khỏi là 2.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 2 194 ca.
Số bệnh nhân tử vong từ 17 h 30 ngày 6 tháng 2 đến 17 h 30 ngày 7 tháng 2 ghi nhận 100 ca tử vong.
Tại Hà Nội 19, Bà Rịa Vũng Tàu 9, Thừa Thiên Huế 8, Kiên Giang 5, Bắc Ninh 4, Đà Nẵng 4, Hải Phòng 4, Trà Vinh 4, Vĩnh Long 4, Bạc Liêu 3, Bình Định 3, Bình Thuận 3, Cần Thơ 3, Lâm Đồng 3, Lào Cai 3, Bến Tre 2, Bình Dương 2, Đồng Nai 2, Tây Ninh 2, Thành phố Hồ Chí Minh 2, An Giang 1, Đắk Lắk 1, Đồng Tháp 1, Hậu Giang 1, Lạng Sơn 1, Long An 1, Nghệ An 1.
Quảng Ngãi 1, Sóc Trăng 1, Thái Nguyên 1 và Thanh Hóa 1.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 92 ca.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 38.424 ca nhiễm, chiếm tỷ lệ 1,6% so với tổng số ca nhiễm.
Để chuẩn bị cho việc mở cửa trường học trở lại sau Tết Nguyên đán, các cơ quan chức năng tỉnh Thanh Hóa đã tổ chức kiểm tra, test nhanh tầm soát cho học sinh và giáo viên, nhân viên.
Qua đó đã phát hiện hàng trăm f.
Theo báo cáo nhanh của Phòng Giáo dục và Đào tạo thành phố Thanh Hóa, trong những ngày nghỉ Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2022.
Có 166 trường hợp là giáo viên, học sinh tại các trường học trên địa bàn thành phố có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.
Các trường hợp này đang được cách ly điều trị tại nhà và các cơ sở y tế.
Ngoài ra, toàn thành phố có 853 học sinh, 52 giáo viên là F1 đang được cách ly y tế tại nhà.
Tuy nhiên, nhiều trường, đặc biệt là khu vực miền núi, việc test nhanh tầm soát trong ngày đầu đến trường không thực hiện được.
Còn theo phòng giáo dục đào tạo huyện Quan Hóa, việc test nhanh cho tất cả học sinh chỉ áp dụng đối với khu vực phức tạp về tình hình dịch.
Cả huyện hơn 11 giáo viên và học sinh thì không đủ test để làm.
Tuy nhiên, đối với tất cả giáo viên ở miền xuôi lên sau kỳ nghỉ Tết thì đều phải thực hiện test nhanh.
Để đảm bảo an toàn phòng chống dịch, các nhà trường đã tổ chức.
Tổng vệ sinh khử khuẩn trường lớp học, bổ sung các dung dịch rửa tay sát khuẩn, máy đo thân nhiệt.
Đồng thời xây dựng kế hoạch học tập thích ứng an toàn linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Cơ quan chức năng khuyến cáo người dân hãy theo dõi chặt chẽ thông tin từ ban chỉ đạo phòng chống dịch của địa phương.
Tiếp tục nâng cao hơn nữa ý thức phòng chống dịch bệnh.
Thực hiện nghiêm túc khuyến cáo 5K của Bộ Y tế để hạn chế sự lây lan của dịch bệnh.
Liên quan đến kế hoạch tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến 12 tuổi, Bộ Y tế đang triển khai các bước để có thể tiến hành tiêm ngừa cho trẻ.
Vậy tiêm làm sao cho an toàn, thận trọng và hiệu quả?
Trước khi triển khai tiêm ngừa COVID-19 cho người lớn, có một thông tin mọi người hay truyền tai nhau là COVID-19 ít lây lan ở trẻ em.
Và trẻ em có nhiễm thì bệnh cũng không nặng, nhưng thực tế không phải như vậy.
Theo báo cáo của Sở Y tế tp hcm, những ngày vừa qua, số ca nhập viện tầng 2.
Tầng 3 đều dưới 100 ca. Cụ thể, ngày 6 tháng 2, số ca nhập viện tầng 2, tầng 3 là 35 người.
Số ca f đang cách ly tại nhà là 1.597 người, số ca đang điều trị tại bệnh viện tầng 2, 3 là 1.437 người.
Số trẻ em dưới 16 tuổi đang điều trị tại tầng 2, 3 là 36 trẻ.
Như vậy, tính từ đầu mùa dịch đến nay, tổng số trẻ em dưới 16 tuổi mắc covid mười chín tại thành phố là 32.429 trẻ.
Số ca Covid-19 tử vong trong ngày 6 tháng 2 tại tp hcm là 4 ca, có 2 ca từ tỉnh khác chuyển đến và đều có bệnh nền.
Như vậy, số ca tử vong tại thành phố đến nay là 20.377 ca, trong đó có 48 trẻ em dưới 16 tuổi và 62 phụ nữ mang thai.
Tại Bệnh viện Nhi Trung ương, ông Trần Minh Điển, giám đốc bệnh viện, cho biết đến 29 Tết.
Có 12 trẻ tình trạng nặng phải thở máy tại bệnh viện.
Trong số này có cả bệnh nhi mắc covid mười chín.
Trả lời báo chí về triển khai tiêm chủng cho trẻ 5 tuổi đến dưới 12 tuổi ngay trước Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Bộ trưởng Y tế Nguyễn Thanh Long cho biết.
Bộ Y tế rất thận trọng đánh giá toàn diện, thường xuyên tham khảo với Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
WHO cũng đã chính thức phê duyệt khuyến cáo cho vaccine Pfizer tiêm cho trẻ 5 tuổi đến dưới 12 tuổi.
Bộ cũng tham khảo kinh nghiệm của các nước.
Đến nay đã có 37 quốc gia có kế hoạch hoặc đã triển khai tiêm cho nhóm tuổi 5 đến dưới 12.
Có quốc gia tiêm toàn bộ trẻ trong độ tuổi.
Có quốc gia tiêm cho nhóm trẻ nguy cơ cao.
Trước khi triển khai tiêm ngừa cho nhóm 5 đến dưới mười hai tuổi.
Chính phủ cũng đã giao Bộ Giáo dục Đào tạo, Bộ Y tế tiến hành điều tra xã hội học.
Về mức độ tiếp nhận của cha mẹ và người thân của trẻ với tiêm chủng vaccine ngừa covid mười chín.
Vấn đề an toàn cho trẻ được đặt ra hàng đầu.
Theo chương trình.
Tiêm chủng mở rộng quốc gia trước khi triển khai tiêm chủng cho nhóm 5 đến dưới 12 tuổi.
Chương trình sẽ phối hợp với Bệnh viện Nhi Trung ương triển khai tập huấn lại cho cán bộ tiêm chủng các tuyến.
Khác với các nhóm tuổi đã tiêm chủng covid mười chín.
Các chuyên gia cho rằng trẻ dưới 10 tuổi sẽ ít báo với cha mẹ nếu có phản ứng sau tiêm.
Đặc biệt nếu phản ứng đó là nhẹ.
Vì vậy, hướng dẫn theo dõi sau tiêm cho trẻ sẽ cần bổ sung thêm.
Bên cạnh đó, chương trình tiêm chủng mở rộng quốc gia cũng sẽ tìm hiểu.
Kinh nghiệm các nước đã triển khai tiêm cho nhóm trẻ 5 đến dưới 12 tuổi.
Xem các phản ứng sau tiêm hay gặp để có thể khuyến cáo từ sớm.
Một điểm đáng lưu ý là phản ứng rất ít gặp nhưng khá nặng nề ở nhóm vị thành niên.
Thanh niên tiêm ngừa covid mười chín là viêm cơ tim và viêm màng ngoài tim.
Lại hầu như không gặp ở nhóm 5 đến dưới 12 tuổi được tiêm vaccine này.
Bên cạnh những biến chứng hay di chứng do Covid-19 trực tiếp gây ra.
Đại dịch còn được coi như một sang chấn.
Thúc đẩy bệnh lý tâm thần diễn ra nhanh hơn, trầm trọng hơn.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO nhận định sức khỏe tâm thần có tầm quan trọng.
Đứng thứ tư sau các bệnh tim mạch, ung thư, đái tháo đường.
Trên thế giới hiện có khoảng 400 triệu người bị một trong các rối loạn tâm thần.
Đặc biệt, đại dịch Covid-19 làm tăng tỷ lệ mắc rối loạn trầm cảm, lo âu.
Căng thẳng, mất ngủ từ 31,4% đến 41,1% tùy triệu chứng.
Do đó, WHO cảnh báo phải chú ý.
Hơn về mặt sức khỏe tâm thần người dân.
Không chỉ đối với người già, người trưởng thành.
Mà đối với trẻ em và vị thành niên, nguy cơ rối loạn tâm thần cũng rất cao.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Tuấn Hân, Giám đốc Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1 cho biết.
Kết quả phân tích 66 nghiên cứu trên thế giới về tỷ lệ mắc các rối loạn tâm thần.
Trong đại dịch COVID-19 cho thấy tỷ lệ mắc rối loạn trầm cảm là 31.
Rối loạn lo âu là 31,9%, căng thẳng là bốn mươi một.
Và rối loạn giấc ngủ là ba mươi bảy.
Tại Việt Nam, một nghiên cứu trước đó ghi nhận khoảng 14,9% dân số.
Từng gặp vấn đề về sức khỏe tâm thần.
Con số này đã tăng cao hơn trong đại dịch COVID-19.
Đáng chú ý, đại dịch đã tác động đến một số nhóm dễ bị tổn thương là nhân viên y tế.
Người ở tuyến đầu chống dịch, người có bệnh lý nền, người sống độc thân, v v.
Ngoài ra, Covid-19 cũng khiến việc cung cấp dịch vụ khám chữa bệnh.
Và điều trị các rối loạn tâm thần.
Bị gián đoạn và gặp rất nhiều khó khăn.
Liên quan đến vấn đề này, bác sĩ Bùi Phương Thảo, Bệnh viện Tâm thần Ban Ngày Mai Hương cho biết.
Trong thời kỳ dịch bệnh Covid-19 kéo dài suốt thời gian qua.
Mỗi ngày chúng ta đều thấy những con số đong đếm được như ca mắc, ca nặng, ca tử vong, v v.
Thế nhưng, còn một thứ vô hình, những hậu quả gián tiếp của đại dịch thì không thể thống kê.
Đó là nhiều người rơi vào trạng thái stress, sang chấn tâm lý nặng nề.
Kéo dài, gây ra nhiều rối loạn tâm thần.
Covid-19 đã làm trầm trọng thêm vấn đề sức khỏe tâm thần, khiến các ca trầm cảm tăng lên.
Đặc biệt, nhiều f sau khi khỏi bệnh đã bị rối loạn tâm lý và phải điều trị.
Những bệnh nhân tìm gặp bác sĩ có nhiều dạng như ám ảnh, sợ không gian hẹp.
Ám ảnh sợ xã hội, buồn chán, bi quan, tự ti, trí nhớ giảm sút, v v.
Có nhiều trường hợp mắc hoảng sợ kịch phát, nếu không đi với người nhà.
Họ sẽ phát hoảng và không làm chủ được bản thân.
Không chỉ bệnh nhân mắc Covid-19 khỏi bệnh mà rất nhiều người bình thường.
Cũng cần được điều trị tâm lý trong thời gian phòng chống dịch bệnh, giãn cách.
Hạn chế tiếp xúc như mất ngủ, nghiện game, nóng nảy, thay đổi tính nết, v v.
Bác sĩ Thảo nhấn mạnh.
Các chuyên gia y tế khuyến cáo người dân không nên quá lo lắng.
Cần biết rõ thực tại về Covid-19 và việc cần làm lúc này là mỗi chúng ta.
Hãy tuân thủ các nguyên tắc về phòng chống dịch để bảo vệ cho mình.
Và cộng đồng. Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý về diễn biến COVID-19 tại các quốc gia trên thế giới.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Một số nhà khoa học lo ngại rằng BA2 cũng có thể dễ lây lan hơn.
Tuy vậy, vẫn còn rất nhiều điều chưa rõ về biến thể này.
Trong đó có câu hỏi liệu nó có né tránh vaccine tốt hơn hay gây bệnh nặng hơn hay không.
Những sự việc hy hữu xảy ra trong đại dịch vẫn là câu hỏi với nhiều nhà nghiên cứu.
Trong khi những người mắc COVID-19 thường gặp triệu chứng mất khứu giác.
Thì Nancy Simpson ở London, Anh lại bất ngờ ngửi được sau khi khỏi bệnh.
Dù bị điếc mũi bẩm sinh.
Tôi mắc Covid-19 đúng dịp Giáng sinh.
Tự cách ly trong phòng và bỗng một ngày tôi nhận ra mình có thể ngửi được mọi thứ.
Simpson, 25 tuổi, nói với The Sun.
Kể từ khi sinh ra, Simpson đã không có khả năng nhận biết mùi.
Nhưng sau khi khỏi Covid-19, khứu giác của cô gái trẻ bất ngờ được hồi sinh.
Simpson bắt đầu thắp nến thơm trong phòng và thử dùng nước hoa.
Vì khứu giác có liên quan đến vị giác nên Simpson cho biết.
Giờ đây cô có thể thưởng thức trọn vẹn hương vị của trái cây và những loại thảo mộc dùng trong nấu ăn.
Mất khứu giác là một trong những triệu chứng phổ biến nhất của COVID-19.
Thường xảy ra trong tuần đầu tiên sau khi mắc bệnh.
Khoảng 75 80% bệnh nhân COVID-19 bị mất mùi.
Dường như do virus tấn công các tế bào biểu mô khứu giác bao quanh các tế bào thần kinh thụ cảm.
Chịu trách nhiệm nhận biết mùi.
Những nghiên cứu về mức độ hiệu quả của mũi.
Tiêm thứ ba luôn cho thấy những kết quả tích cực của mũi tiêm tăng cường này.
CDC Mỹ vừa công bố dữ liệu mới nhất về hiệu quả thực tế của mũi ba vaccine COVID-19.
Theo một bản cập nhật mới từ Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ.
Những người Mỹ đã tiêm mũi vaccine tăng cường COVID-19 có nguy cơ tử vong do SARS-CoV-2.
Thấp hơn 97 lần so với những người không tiêm.
Ngoài ra, những người Mỹ được tiêm hai liều vaccine có nguy cơ tử vong do COVID-19.
Thấp hơn 14 lần so với những người không tiêm.
Tiến sĩ bác sĩ Rochelle Walensky, giám đốc CDC Mỹ, cho biết trong một cuộc họp báo.
Của nhóm phản ứng COVID-19 Nhà Trắng.
Những dữ liệu này xác nhận rằng việc tiêm chủng và liều tăng cường tiếp tục bảo vệ.
Chống lại bệnh nặng và nhập viện ngay cả trong làn sóng gia tăng số ca nhiễm Omicron.
Bà Walensky nói thêm, nếu bạn không tiêm liều tăng cường vaccine COVID-19.
Bạn đã không tối ưu hóa khả năng bảo vệ chống lại bệnh nặng.
Và tử vong, và bạn nên tiêm chủng và tiêm tăng cường nếu bạn đủ điều kiện.
Bà Walensky đã trình bày những dữ liệu này vào thứ Tư tuần trước.
Dựa trên báo cáo từ 25 khu vực của Mỹ.
Cũng theo dữ liệu từ CDC, tỷ lệ tử vong trung bình mỗi tuần đối với những người.
Không được tiêm chủng là 9,7 trên 100.000 người so với 0,7 trên 100.000 người.
Ở những người đã được tiêm đầy đủ và 0,1 trên 100.000 ở những người.
Đã được tiêm liều tăng cường.
các bạn có thể nhớ like và share video này để ủng hộ kênh của chúng tôi
Fauci, giám đốc Viện Dị ứng và Bệnh truyền nhiễm quốc gia Mỹ.
Cho biết trong cuộc họp báo, dữ liệu thực sự rõ ràng đến kinh ngạc.
Nhấn mạnh tầm quan trọng của liều tăng cường.
Tiến sĩ Fauci cũng khuyến khích tiêm vaccine cho những người đang mang thai.
Và những cặp vợ chồng có thể muốn có con trong thời gian sắp tới.
Ông nhấn mạnh hai nghiên cứu gần đây cho thấy tiêm phòng cho cả hai vợ chồng.
Không ảnh hưởng đến khả năng sinh sản, bao gồm cả thụ tinh trong ống nghiệm.
Trong khi đó, khả năng sinh sản suy giảm tạm thời ở những người đàn ông bị nhiễm COVID-19.
Các cặp vợ chồng có khả năng thụ thai thấp hơn 18% nếu nam giới nhiễm coronavirus.
Trong vòng 60 ngày trước chu kỳ kinh nguyệt của nữ giới.
Còn tại Canada, cuộc biểu tình phản đối hạn chế ngăn Covid-19 trên đường phố thủ đô Ottawa.
Khiến thành phố tê liệt và giới chức phải ban bố tình trạng khẩn cấp.
Biểu tình ban đầu nổ ra nhằm phản đối yêu cầu tiêm vaccine.
Với những tài xế xe tải xuyên biên giới, sau đó biến thành phong trào chống lại.
Các biện pháp y tế công cộng của chính phủ nhằm ứng phó với đại dịch covid mười chín.
Cổ suý cho xu hướng chống tiêm chủng.
Phương tiện giao thông làm tắc nghẽn các con phố trung tâm gần khu vực đồi Quốc hội hôm ngày 5 tháng 2.
Các tài xế xe tải tới Ottawa từ hôm 29 tháng 1, đổ phương tiện trên đường phố.
Và dựng lều lán khiến thủ đô Canada bị tê liệt.
Nhóm tài xế xe tải và những người ủng hộ họ mang theo.
Cờ Canada cùng các biểu ngữ ở Ottawa hôm ngày 5 tháng 2.
Người dân ở thủ đô của Canada gần đây liên tục phàn nàn về tiếng còi ầm ĩ.
Và bị người biểu tình quấy rối, lăng mạ hoặc chặn đường.
Tuy nhiên, các tài xế và những người ủng hộ họ chưa có ý định dừng lại.
Khẳng định biểu tình sẽ tiếp diễn cho tới khi các hạn chế COVID-19 được dỡ bỏ.
Thị trưởng Ottawa Jim Watson cho biết tình hình đã hoàn toàn vượt khỏi tầm kiểm soát.
Số lượng người biểu tình vượt xa quân số cảnh sát thủ.
Ông mô tả các tài xế xe tải vô cảm khi liên tục bấm còi, hú còi báo động và bắn pháo hoa.
Biến cuộc biểu tình thành một bữa tiệc.
Thị trưởng đã ban bố một tình trạng khẩn cấp, cho thấy mối nguy hiểm và mức độ đe dọa nghiêm trọng.
Đối với an toàn và an ninh của cư dân do các cuộc biểu tình đang diễn ra.
Cảnh sát trưởng Ottawa cho hay ông đang thiếu nguồn lực để chấm dứt cái mà ông gọi là.
Một cuộc vây hãm thủ đô, đồng thời yêu cầu tiếp viện.
Thưa quý vị.
Nguy cơ lây lan dịch bệnh những ngày đầu năm vẫn còn phức tạp.
Tiềm ẩn sau những hoạt động đón Tết và quay trở lại thành phố làm việc.
Trong những ngày đầu xuân, rất mong quý vị thực hiện nghiêm túc 5K và những quy định phòng dịch.
Khi tham gia những hoạt động du xuân hay chúc Tết nơi công sở.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và xin hẹn gặp lại vào những bản tin tiếp theo.
hẹn gặp lại